Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy đối với hai đối tượng Hứa Văn Bắc chú tại Con Tum và Trần Văn Thọ chú Tuyên Quang.
Trước đó, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông đã tuần tra kiểm soát, phát hiện Bắc và Thọ điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Khi ra tín hiệu dừng xe, hai đối tượng đã không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy và ném một túi ni lông có chứa hai gói màu trắng nghi là ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã truy bắt được các đối tượng.
Qua giám định xác định hai gói chất rắn màu trắng là methamphetamine có tổng khối lượng 2 kg.